Còn tại Hà Nội, Tòa Nhân dân thành phố cũng cho biết vào ngày 26 tháng 7 sẽ mở phiên tòa xét xử sơ thẩm bị cáo Nguyễn Văn Kỳ, sinh năm 1970, trú tại xã Hương Ngải, huyện Thạch Thất, Hà Nội, về hai tội giết người và cướp tài sản.
Kỳ chính là kẻ đã gây ra vụ trọng án làm chết hai người trong một gia đình ở huyện Thạch Thất, Hà Nội xảy ra hồi cuối năm 2015.
Theo cáo trạng, Kỳ là đối tượng có nhiều tiền án tiền sự và nghiện ma túy, do cần tiền tiêu xài nên rạng sáng ngày 7 tháng 12 năm 2015, Kỳ đến nhà ông Nguyễn Lương Chuân ở xã Canh Nậu và trèo lên tường vào nhà trộm được hai điện thoại di động.
Khi đang chuẩn bị tẩu thoát thì bị anh Nguyễn Lương Chỉnh, con trai của ông Chuân, bất ngờ phát hiện và hô hoán.
Thấy nhiều người vây bắt, Kỳ đã rút dao đâm anh Chỉnh và ông Chuân gục ngay tại chỗ và tử vong sau đó.
Bà Năm và anh Tuân đứng gần cũng bị Kỳ dùng dao đâm chém bị thương.
Kỳ đã trèo tường chạy thoát và một ngày sau thì bị cơ quan công an bắt giữ.